Mới đây, Trung tâm Y tế huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ vừa cấp cứu thành công cho một nam bệnh nhân 46 tuổi.
Trú tại xã Văn Miếu, Thanh Sơn, Phú Thọ, nhập viện trong tình trạng đau bụng dữ dội vùng thượng vị, bụng trướng, mạch nhanh.
Trước đó ở nhà một ngày, bệnh nhân xuất hiện tình trạng đau bụng liên tục vùng thượng vị, đầy bụng, khó tiêu.
Bệnh nhân có tiền sử lạm dụng rượu. Ngay lập tức, bệnh nhân đã được các bác sĩ thăm khám, chỉ định cận lâm sàng.
Kết quả xét nghiệm công thức máu cho thấy tăng chỉ số mỡ máu triglycerid tăng cao 80 mmol trên một lít, giới hạn bình thường là dưới 1,7 mmol trên lít.
Hình ảnh chụp các lớp vi tính ổ bụng, viêm tụy cấp.
Bệnh nhân được chẩn đoán viêm tụy cấp và chỉ định điều trị theo phác đồ của Bộ Y tế, truyền dịch kháng sinh.
Dinh dưỡng qua đường tĩnh mạch, kiểm soát đường máu, nhịn ăn.
Sau 72 giờ điều trị tích cực, người bệnh đã hết đau, hết bụng trướng.
Kết quả xét nghiệm chỉ số mỡ máu triglycerid giảm xuống 2,7 mmol trên lít.
Các chất chỉ định viêm trong máu đã giảm, được tập ăn trở lại, dự kiến xuất viện trong vài ngày tới.
Theo bác sĩ chuyên khoa 1 Hà Đức Giang, phó trưởng khoa cấp cứu hồi sức tích cực chống độc.
Trung tâm Y tế huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ. Viêm tụy cấp là tình trạng tổ chức viêm đột ngột.
Có những trường hợp diễn biến nhanh, nếu không được cấp cứu điều trị kịp thời.
Sẽ gây ra rất nhiều biến chứng nguy hiểm như trụy mạch, tổn thương thận, gan, phổi nặng.
Dối loạn đông máu, rất nguy hiểm đến tính mạng.
Các nguyên nhân dẫn tới viêm tụy cấp bao gồm uống nhiều rượu bia, sỏi mật nhiễm trùng, rối loạn chuyển hóa, chấn thương.
Đặc biệt, nếu người uống quá nhiều rượu sẽ khiến cho các ống nhỏ có nhiệm vụ dẫn lưu dịch.
Ở trong tuyến tụy sẽ bị hẹp, dần dần gây tắc nghẽn và hệ quả là bị viêm tụy cấp.
Nếu thói quen uống rượu bia liên tục diễn ra trong thời gian dài dẫn tới viêm tụy mãn tính.
Người bệnh có thể gặp hiện tượng viêm tụy cấp sau một bữa ăn nhiều chất hoặc một lần uống nhiều rượu bia.
Điều này khiến không ít người lầm tưởng rằng các triệu chứng của viêm tụy cấp là biểu hiện của xuất huyết tiêu hóa hay ngộ độc thực phẩm.
Khi có triệu chứng điển hình cảnh báo như đau bụng đột ngột, mức độ từ nhẹ đến nặng.
Cơn đau bụng cấp ở vùng thượng vị, hạ sườn trái hoặc phải.
Đau lan ra sau lưng, buồn nôn, nôn, tiêu chảy hoặc bí trung đại tiện.
Khi có những dấu hiệu này, cần đưa người bệnh đến ngay cơ sở y tế để được khám, phát hiện.
Điều trị kịp thời, tránh biến chứng đáng tiếc có thể xảy ra.
Rượu, bia gây viêm tụy cấp là nguyên nhân phổ biến thứ hai do sỏi mật.
Để phòng tránh viêm tụy cấp do rượu bia gây ra, chúng ta cần phải hạn chế tối đa rượu bia và thuốc lá nạp vào cơ thể mỗi ngày.
Cần phải hạn chế ăn mặn, có một chế độ ăn uống khoa học.
Cũng cần phải tăng cường chất xơ cho các loại rau củ quả và ăn ít chất béo, không ăn đồ tái sống, uống nhiều nước trong một ngày.
Nên khám sức khỏe định kỳ 6 tháng một lần để phát hiện sớm những dấu hiệu bất thường và điều trị bệnh kịp thời.
Chia sẻ bệnh viêm tụy cấp, bác sĩ chuyên khoa 2 Bùi Mạnh Cường, trưởng khoa nội hô hấp tiêu hóa, Bệnh viện Đa khoa tỉnh Phú Thọ cho biết.
Nôn, nôn mửa. Người bệnh sẽ có biểu hiện buồn nôn, đa số đều có biểu hiện buồn nôn, nôn ra nhiều nước. Tình trạng nôn không làm giảm đau bụng, tuy nhiên không tìm được nguyên nhân gây nôn thì cần phải nghĩ ngay tới viêm tụy. Chướng bụng, ăn uống kém hoặc một số triệu chứng khác của viêm tụy cấp có thể bao gồm tiêu chảy, khó tiêu, sốt.
Nhiệt độ sẽ cao từ 38 độ C trở lên, vàng da, vàng mắt, nhịp tim nhanh, thở nhanh nông.
Ở những người viêm tụy cấp nặng, người bệnh sẽ có những biểu hiện như sau: nhiễm trùng, nhiễm độc, về mặt cảm thấy mệt mỏi, lừ đừ, môi khô, lưỡi bẩn.
Ngoài ra các biểu hiện như mất nước, môi khô, khát nước nhiều, mắt trũng, có dấu hiệu sốc, tay chân lạnh, huyết áp thấp, mạch nhanh.
Bệnh nhân có thể suy hô hấp, mệt khó thở, SpO2 giảm, da đổi màu xanh tím vùng quanh rốn hoặc da đổi màu xanh tím vùng hông trong thể viêm tụy cấp xuất huyết.
Viêm tụy cấp có những biểu hiện tương tự với những triệu chứng bệnh lý ở đường tiêu hóa.
Chính vì vậy cần được chẩn đoán gián biệt.
Cụ thể, các bệnh gây đau bụng phải xác định loại trừ bao gồm thủng tạng, nhồi máu mạc treo, tắc ruột cấp, viêm túi mật cấp, nhiễm trùng đường mật.
Nguyên nhân nội khoa của đau bụng cấp cũng cần được lưu ý loại trừ như nhồi máu cơ tim, cơn đau lết dạ dày tá tràng.
Các xét nghiệm chẩn đoán viêm tụy cấp sẽ được xác định, khi đó các bác sĩ sẽ nghi ngờ và chỉ định xét nghiệm siêu âm.
Chụp cắt lớp vi tính giúp chẩn đoán xác định bệnh viêm tụy cấp và chẩn đoán biến chứng viêm tụy cấp.
Nhưng đã hại tử tụy, các ổ tụ dịch, áp xe.
Khi các enzym tiêu hóa đã được kích hoạt vẫn còn ở trong tuyến tụy.
Chúng sẽ kích thích các tế bào tuyến tụy gây ra tình trạng viêm.
Nếu tình trạng viêm này lặp đi lặp lại nhiều lần sẽ gây ra tổn thương các tuyến tụy, dẫn tới viêm tụy mãn tính.
Mô sẹo có thể hình thành trong tuyến tụy, gây mất chức năng.
Tuyến tụy hoạt động kém cũng có thể gây ra một số vấn đề về tiêu hóa và bệnh tiểu đường.
Một số yếu tố nguy cơ mắc viêm tụy cấp bao gồm.
Sỏi mật, rượu, dùng một số loại thuốc, bệnh mỡ máu, tăng triglycerid máu.
Nồng độ canxi máu cao, tăng canxi đường huyết, có thể tuyến cận giáp hoạt động quá mức, cường cận giáp.
Bệnh ung thư tuyến tụy, phẫu thuật bụng, bệnh sơ nang, tổn thương vùng bụng, béo phì, đái tháo đường.
Tiền sử gia đình có những người mắc bệnh viêm tụy. Nội soi mật tụy ngược dòng là một thủ thuật để sử dụng để điều trị sỏi mật.
Cũng có thể dẫn tới viêm tụy cấp.
Bệnh viêm tụy có thể gây ra một số biến chứng nghiêm trọng bao gồm.
Suy thận, viêm tụy cấp có thể gây ra suy thận nặng, thậm chí đôi khi cần phải lọc máu.
Tổn thương phổi, viêm tụy cấp gây ra những thay đổi hóa sinh trong cơ thể.
Ảnh hưởng đến trao đổi khí tại phổi, gây ra giảm oxy trong máu.
Nhiễm trùng, biến chứng nghiêm trọng với tỷ lệ tử vong cao đó là viêm tụy hoại tử nhiễm trùng.
Viêm tụy mãn tính, viêm tụy cấp tính sẽ lặp lại nhiều lần đều có thể dẫn tới viêm tụy mãn tính.
Viêm tụy mãn tính sẽ gây hại cho các tế bào sản xuất ra insulin trong tuyến tụy.
Và có thể dẫn tới bệnh tiểu đường hoặc nguy cơ gây ra ung thư tuyến tụy.
Để phòng ngừa nguy cơ bị viêm tụy cấp.
Các bác sĩ khuyên cáo người dân nên sử dụng rượu bia, hút thuốc lá ở mức độ cho phép hoặc thậm chí không nên sử dụng rượu bia. Ăn uống khoa học.
Vệ sinh với chế độ nhạt để tránh bị sỏi mật, vì sỏi mật là một trong những yếu tố nguy cơ cao gây ra viêm tụy cấp.
Đối với những người mắc bệnh đái tháo đường, mỡ máu cao nên thăm khám sức khỏe định kỳ.
Để quản lý tốt bệnh nền, tránh những biến chứng nguy hiểm tới viêm tụy cấp.
Viêm tụy cấp là một tình trạng viêm của tuyến tụy dẫn tới các tổn thương tế bào năng tuyến.
Do sự tiêu hủy của men tụy.
Diễn tiến của viêm tụy cấp có thể nhẹ hoặc tự khỏi.
Hoặc cũng có thể dẫn tới nặng nề, nguy hiểm đến tính mạng.
Do các biến chứng hoặc tái phát hình thành mạng tính.
Triệu chứng điển hình của viêm tụy cấp như đã nói ở trên.
Đó là đau bụng đột ngột, thường xuyên xuất hiện sau bữa ăn, nhất là bữa ăn có nhiều mỡ.
Vị trí đau bụng thường ở trên rốn hoặc vùng thượng vị, 1/4 bên trái.
Cơn đau bụng thường dữ dội, liên tục, người bệnh sẽ phải gập người để cho đỡ đau.
Vì vậy, khi có những biểu hiện như trên, hãy đưa người bệnh tới cơ sở y tế.
Để được thăm khám, phát hiện bệnh và điều trị kịp thời.
cảm ơn các bạn đã theo dõi và hẹn gặp lại